chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Đặng Thị Bích Liên cho rằng, trước những tác động của cách mạng công nghiệp 4.0 thì yêu cầu đội ngũ cán bộ, nhân viên, người lao động ngành văn hóa thể thao và du lịch cần thay đổi nhận thức, nắm bắt được thuận lợi, khó khăn, thách thức của ngành.
Tối ngày 26 tháng 5, tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã diễn ra đêm gala tổng kết chiến dịch Biển Việt Nam xanh, bảo vệ môi trường trong hoạt động du lịch do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An phối hợp tổ chức.
Đêm Gala Biển Việt Nam Xanh là một hoạt động tổng kết tôn vinh các đơn vị và cá nhân đã có những đóng góp tích cực trong tuần lễ chiến dịch Biển Việt Nam Xanh.
Chiến dịch bảo vệ biển, dọn sạch rác thải trên khắp các bãi biển dọc miền Trung Việt Nam diễn ra từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 5 năm.
Chiến dịch Biển Việt Nam xanh là sáng kiến của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch với thông điệp làm sạch biển vì du lịch.
Làm sạch biển bền vững.
Với sự chung tay hành động của hàng ngàn bạn trẻ, hơn 5.000 tình nguyện viên cùng sự tham gia đông đảo của các nghệ sĩ.
Chiến dịch biển Việt Nam xanh đã diễn ra mạnh mẽ tại Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị, Đà Nẵng.
Đã góp phần nâng cao nhận thức của người dân về ý thức bảo vệ môi trường, đặc biệt là môi trường biển.
Sau đêm gala kết thúc chiến dịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ tiếp tục cùng các nhà tài trợ đồng hành phát động những chương trình khuyến khích sáng tác văn học.
Nghệ thuật về đề tài bảo vệ môi trường biển, trong đó đặc biệt là các loại hình nghệ thuật sân khấu, kịch, ca, múa nhạc.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản, ngày 24 tháng 5 năm 2018 tại Hà Nội.
Tổng cục Du lịch và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam phối hợp tổ chức hội thảo thúc đẩy trao đổi khách du lịch Việt Nam Nhật Bản.
Việt Nam và Nhật Bản có mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp, hợp tác kinh tế, giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Thời gian qua phát triển mạnh mẽ.
Trong lĩnh vực du lịch, từ nhiều năm qua, Nhật Bản đã là thị trường nguồn của du lịch Việt Nam.
Luôn nằm trong nhóm ba thị trường gửi khách hàng đầu.
Năm 2017, Việt Nam đón gần 800.000 lượt khách Nhật Bản, tăng 8% so với năm 2016.
Trao đổi khách hai chiều đã đạt trên 1,1 triệu lượt.
Tuy nhiên, con số này chưa thể hiện được hết tiềm năng du lịch của hai nước.
Đặc biệt trong bối cảnh mối quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Đang ở giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất.
Trong phần thảo luận, các hiệp hội doanh nghiệp lữ hành và khách sạn của Việt Nam và Nhật Bản.
Cũng đã tích cực tham gia đưa ra những ý kiến, sáng kiến để tăng cường hiệu quả hợp tác du lịch.
Thúc đẩy trao đổi khách giữa Việt Nam và Nhật Bản trong thời gian tới.
Góp phần xây dựng kế hoạch hành động về du lịch Việt Nam Nhật Bản dự kiến được triển khai.
Sau phiên họp Ủy ban Hợp tác Du lịch Việt Nam Nhật Bản lần thứ 8 tổ chức tại Nhật Bản tháng 10 năm 2000.
Ngày 23 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Văn phòng UNESCO tại Hà Nội.
Tổ chức lễ công bố báo cáo toàn cầu năm 2018 của UNESCO về việc thực hiện Công ước về bảo vệ và phát huy.
Sự đa dạng của các biểu đạt văn hóa với tên gọi Tái định hình chính sách văn hóa, thúc đẩy sáng tạo vì sự phát triển.
Báo cáo toàn cầu của UNESCO là công cụ giám sát việc thực hiện Công ước 2005 về bảo vệ và phát huy.
Sự đa dạng của các biểu đạt văn hóa. Đây là báo cáo lần thứ hai ghi nhận các kết quả đã đạt được.
Trong việc thúc đẩy sự đa dạng của các biểu đạt văn hóa. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch Vương Duy Biên đã nhấn mạnh về chủ trương hội nhập quốc tế của Việt Nam trong việc tham gia tích cực.
Và nghiêm túc thực hiện công ước. Ông Michael Croft, trưởng đại diện văn phòng UNESCO tại Việt Nam cho rằng.
Việt Nam đã đạt được những thành công. Ông hy vọng các phân tích trong báo cáo toàn cầu sẽ mang lại cho Việt Nam cơ hội.
Để đánh giá những kết quả đã đạt được và hướng tới tầm nhìn xa hơn cho các ngành công nghiệp văn hóa của đất nước.
Sáng ngày 26 tháng 5, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội đã diễn ra lễ cúng bến nước.
Do đồng bào dân tộc Gia Rai đến từ xã Ia Pí, huyện Chư Păn, tỉnh Gia Lai thực hiện.
Không quy định thời gian cụ thể, nhưng thường vào tháng 4, tháng 5, dân làng Gia Rai tổ chức cúng lễ cúng bến nước.
Lễ cúng bến nước mang ý nghĩa quan trọng trong đời sống tâm linh của cộng đồng dân tộc Gia Rai, giúp họ yên tâm hơn về mặt tinh thần.
Đã có thần Yang, thần nước che chở, phù hộ độ trì cho cây cối, hoa màu phát triển tốt, không bị sâu bọ phá hoại mùa màng.
Cho nguồn nước dồi dào quanh năm để phục vụ cho sản xuất cũng như sinh hoạt hàng ngày của dân bản.
Tái hiện lễ cúng bến nước là hoạt động thiết thực và ý nghĩa do chính chủ thể văn hóa thực hiện.
Nhằm giới thiệu bản sắc văn hóa truyền thống của người Gia Rai tại ngôi nhà chung của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Đồng thời đây là cơ hội để đồng bào Gia Rai quảng bá việc gìn giữ những phong tục, nghi lễ, những nét văn hóa đặc sắc của dân tộc mình tới du khách.

bắt đầu từ các lời thêm và trong khi đấy là em thường tìm hiểu về các hoạt động các cách sinh hoạt thêm như thế nào

Then và các lời và dịch lời bắt đầu từ các lời then. Và trong khi đấy là em thường tìm hiểu về các hoạt động, các cách sinh hoạt then như thế nào thì em giới thiệu với các bạn bè em và em tuyên truyền cho mọi người xung quanh ạ. Hát then là loại hình diễn xướng dân gian tổng hợp đã tồn tại từ lâu đời trong cộng đồng người Tày ở khu vực miền núi phía Bắc.
Đây không chỉ là đơn thuần là một loại hình âm nhạc mà có sự gắn kết chặt chẽ với tín ngưỡng.
Tồn tại song song với các hình thức như Mo, Pụt, Tào.
Các ông thầy then trong buổi lễ là người có khả năng liên hệ với thần linh, tiếp cận với thế giới siêu nhiên.
Là cầu nối giữa người trần với các đấng tự nhiên.
Vì thế, họ có vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh và tín ngưỡng trong cộng đồng.
Khó có thể đi tìm nguồn cội nguyên thủy của then.
Nhưng trong nét tương đồng từ ngàn xưa truyền lại.
Thì người Tày, Nùng, Giáy đã mang theo văn hóa của mình đi vào cuộc sống, đậm đà bản sắc miền sơn cước.
Liên hoan lần này không chỉ là có sự ý nghĩa là gặp gỡ giao lưu các nghệ nhân, diễn viên.
Mà chính là sự hội tụ của các làn điệu then, vũ điệu then, âm nhạc then.
Trong các dân tộc Tày, Nùng, Thái và cũng thể hiện qua các của vùng miền khác nhau rất đa dạng.
Và phong phú về nội dung và hình thức nghệ thuật biểu diễn.
Liên hoan hát then đàn tính các dân tộc Tày Nùng Thái toàn quốc lần thứ 6.
Có 60 tiết mục đặc sắc với sự tham gia của hơn 500 nghệ nhân, diễn viên đến từ 14 tỉnh thành phố trên cả nước.
Các đoàn đã biểu diễn rất thành công, để lại nhiều ấn tượng trong lòng khán giả.
Trong đó, nhiều tiết mục xuất sắc được Hội đồng thẩm định nghệ thuật đánh giá cao.
đồng thời tôn vinh một loại hình thức một loại hình thức một loại hình thức một loại hình thức
Văn hóa nghệ thuật đặc sắc của các dân tộc Tày, Nùng, Thái.
Những hình ảnh về hát then đàn tính đã khép lại chuyên mục Văn hóa thể thao và du lịch tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chuyên mục sau.